Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai liên tục nhiều hoạt động có ý nghĩa nhân ngày quốc tế người cao tuổi.
Và đây cũng là một trong số những nội dung về xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có trên 454.000 hội viên hội người cao tuổi, đạt tỷ lệ 91% số hội viên tham gia hội người cao tuổi.
Hàng năm số hội viên đạt danh hiệu tuổi cao gương sáng chiếm tỷ lệ trên 60%.
Cụ Vũ Đức Đa năm nay đã 91 tuổi, nhưng hàng ngày cụ vẫn tham gia luyện tập văn nghệ cùng với hội người cao tuổi phường Bến Nghé.
Để biểu diễn chào mừng kỷ niệm Ngày Quốc tế Người cao tuổi mùng 1 tháng 10.
Từ nhỏ cho đến bây giờ tôi hãy còn chơi thể thao như là đánh tennis hay là đi bộ, vân vân.
Thì đến nay thì trong người tôi được cái may là sống theo cái thành phố Hồ Chí Minh của tất cả các đồng chí.
Tập trong thành phố thì tôi thấy trong người tôi lúc nào cũng mạnh khỏe.
Trong những năm qua, Hội người cao tuổi đã chủ động tham mưu cho thành phố tặng quà cho 61.000 cụ trong độ tuổi mừng thọ.
Trong đó có 600 cụ trên 100 tuổi, phối hợp với ngành y tế lập hồ sơ quản lý sức khỏe ban đầu tại nơi cư trú cho 134.000 người cao tuổi.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo của phường cũng như là của thành phố là quan tâm đến những người cao tuổi.
Năm nay tôi cũng 69 tuổi, chúng tôi cũng tham gia các cái chương trình văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao và nói chung là chúng tôi rất là tự hào.
Chúng tôi muốn tập thể dục, chúng tôi muốn đi văn nghệ để nâng cao tinh thần thật tươi trẻ và có sức khỏe.
Đồng thời hàng năm, Hội người cao tuổi các cấp đã vận động được trên 49 tỷ đồng để chăm sóc đời sống vật chất.
tinh thần cho một trăm bảy mươi sáu người cao tuổi
76 lượt người cao tuổi, khám sàng lọc cho 33 528 người có bệnh về mắt.
Trong đó đã mổ mắt miễn phí đem lại ánh sáng cho 3.791 cụ.
Bên cạnh đó, thành phố còn xây dựng 9 bệnh viện chuyên khoa lão và 14 cơ sở bảo trợ xã hội.
Và hơn 100 câu lạc bộ dưỡng sinh để chăm lo sức khỏe cho người cao tuổi.
Độ văn nghệ của người cao tuổi nói riêng và của toàn phường Bến Nghé nói chung rất là sôi nổi.
Trong những cái ngày lễ như thế này, trọng đại như thế này.
Trọn vẹn với cúng thành phố, đời sống văn minh nghĩa tình, các cụ cao tuổi đều sống cái ý thức tuổi cao gương sáng.
Để cho con cháu neo theo.
Trong đó có là những khu phố không rác, các cụ nêu gương sáng cho các cháu thiếu nhi nhi đồng.
Trong đó, phong trào văn nghệ quần chúng là sôi nổi nhất.
Trong thời gian tới, ngoài đẩy mạnh phong trào tuổi cao gương sáng.
Hội người cao tuổi thành phố còn phát động phong trào tuổi cao trí càng cao, nêu gương sáng.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, để người cao tuổi đóng góp xây dựng đời sống văn hóa.
Ở khu dân cư là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ học tập.